Điều, hồ tiêu và cây ăn quả là những ngành hàng quan trọng có giá trị xuất khẩu lớn của ngành nông nghiệp nước ta.
Tuy nhiên, để phát triển bền vững ba ngành hàng này cần có sự đầu tư đồng bộ, hỗ trợ nguồn vốn, cơ chế chính sách.
Sự tham gia của các địa phương, doanh nghiệp, hợp tác xã và người nông dân.
Do đó hôm nay tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị.
Dự án phát triển bền vững ngành hàng điều, hồ tiêu, cây ăn quả tại Việt Nam.
Nghiệp thông minh với khí hậu và nâng cao chuỗi giá trị cho ngành hàng điều, hồ tiêu, cây ăn quả theo hướng hiện đại đồng bộ, sản xuất hàng hóa lớn với các sản phẩm đa dạng có chất lượng, mang lại giá trị gia tăng cao ở một số tỉnh tại Việt Nam. Dự án sẽ do Ngân hàng Thế giới tài trợ với đơn vị chủ quản là Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. Thời gian dự kiến thực hiện dự án từ năm 2021 đến năm 2026 tại 15 tỉnh trên cả nước. Dự án sẽ góp phần tăng trưởng bền vững ngành hàng điều, hồ tiêu và cây ăn quả.
Tăng thu nhập và việc làm trong ngành nông nghiệp, giảm thiểu tác động môi trường.
Đặc biệt là giảm khí thải nhà kính và thuốc bảo vệ thực vật.
Thực hiện dự án sẽ thúc đẩy nông nghiệp Việt Nam hội nhập với nông nghiệp trong khu vực và thế giới.
Nâng cao khả năng cạnh tranh của các mặt hàng này trên thị trường quốc tế.